Ba Lan đang chuẩn bị bàn giao một số máy bay chiến đấu MiG-29 cho phía Ukraine.
Cũng có những thông tin cho rằng là một số quốc gia châu Âu cũng sẽ cung cấp loại thiết bị này cho Kiev.
Tuy nhiên, phía Ba Lan không tiết lộ danh sách các quốc gia đề cập.
Thủ tướng Ba Lan cho biết quá trình này có thể mất từ 4 đến 6 tuần.
Do các quốc gia phương Tây vẫn thận trọng trong việc chuyển giao máy bay chiến đấu cho phía Ukraine.
Ba Lan có tổng cộng 28 máy bay MiG-29 đang hoạt động và sẽ cùng với Slovakia cung cấp máy bay chiến đấu cho Kiev.
Warsaw đang dần thay thế chiến đấu cơ này bằng các mẫu máy bay tương tự do Mỹ và Hàn Quốc sản xuất.
Hiện chưa rõ số lượng máy bay thời Liên Xô sẽ được cung cấp cho phía Ukraine.